Cập nhật ca mắc COVID-19 mới nhất tối 25 tháng 2.
F tăng chóng mặt, Covid-19 ở Hà Nội và miền Bắc đã vào đỉnh dịch.
Giai đoạn bùng dịch mới, biến chủng Omicron oanh tạc ở tp hcm.
81% người tham gia khảo sát đồng ý tiêm vaccine COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Omicron tàng hình và những khác biệt so với biến thể gốc.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn.
Trong bản tin COVID-19 tối ngày 25 tháng 2.
Mở đầu bản tin, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Số liệu ca mắc COVID-19 mới nhất vừa được chúng tôi cập nhật.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 25 tháng 2.
Tình hình dịch COVID-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 24 tháng 2 đến 16 h ngày 25 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 78.795 ca nhiễm mới.
Trong đó 21 ca nhập cảnh và 78.774 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 9.655 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố.
Có 54.345 ca trong cộng đồng.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh covid mười chín
Hà Nội 9 836 ca.
Quảng Ninh 4.615 ca.
Trong 2 ngày.
Bắc Giang ba năm trăm sáu mươi ba ca.
Tuyên Quang 2 797 ca.
Phú Thọ 2 696 ca.
Nam Định 2.581 ca.
Hải Dương 2.441 ca.
Nghệ An 2.424 ca.
Hưng Yên 2.403 ca.
Hòa Bình 2 385 ca.
Vĩnh Phúc 2.367 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 2.206 ca.
Bắc Ninh hai một trăm.

Lạng Sơn 2 46 ca.
Sơn La 2 một ca.
Ninh Bình 1.971 ca.
Hải Phòng 1.919 ca.
Đắk Lắc 1.912.
Ca, Yên Bái 1.785 ca.
Khánh Hòa 1.631 ca.
Thái Bình 1.585 ca.
Lào Cai 1.525 ca.
Hà Giang 1 493 ca.
Thái Nguyên 1.489 ca.
Quảng Nam 1.328 ca.
Quảng Bình 1.218 ca.
Bình Phước 1.080 ca.
Bình Định 963 ca.
Đà Nẵng 957 ca.
Cao Bằng 914 ca.
Điện Biên 891 ca.
Thanh Hóa 885 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 846 ca.
Lâm Đồng 785 ca.
Phú Yên 777 ca.
Hà Tĩnh 734 ca.
Lai Châu 623 ca.
Hà Nam 619 ca.
Cà Mau 558 ca.
Quảng Trị 546 ca.
Bình Dương 339 ca.
Bình Thuận 254 ca.
Quảng Ngãi 235 ca.
Đắk Nông 220 ca.
Bắc Cạn 210 ca.
Thừa Thiên Huế 200 ca.
Tây Ninh 174 ca.
Bến Tre 147 ca.
Bạc Liêu 135 ca.
Đồng Nai 109 ca.
Vĩnh Long 84 ca.
Cần Thơ 74 ca.
Kiên Giang 67 ca.
Long An 66 ca.
Trà Vinh 39 ca.
Ninh Thuận 24 ca.
Đồng Tháp 14 ca.
Hậu Giang 11 ca.
Sóc Trăng 10 ca và.
Tiền Giang 2 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là.
Tuyên Quang giảm 1.679 ca.
Hà Nội giảm 972 ca. Và.
Nghệ An giảm 795 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là.
Bắc Giang tăng 608 ca.
Hải Dương tăng 507 ca.
Hồ Chí Minh tăng 260 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 57.160 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc covid mười chín.
Do biến thể Omicron tại tp hcm 97 ca.
Quảng Nam 27 ca.
Hà Nội 18 ca.
Khánh Hòa 11 ca.
Đà Nẵng 8 ca.
Kiên Giang 4 ca.
Quảng Ninh 2 ca.
Thanh Hóa 2 ca.
Hải Dương 2 ca.
Hải Phòng một ca.
Long An 2 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca.
Bình Dương 2 ca.
Lâm Đồng một ca.
Ninh Bình một ca.
Hưng Yên 6 ca.
Bình Phước một ca.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.120.301 ca nhiễm.
Đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người.
Thì có 31.588 ca nhiễm.
đầu dịch thứ bốn từ ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3 112 985 ca.
Trong đó có 2.352.802 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 528.265 ca.
Bình Dương 295.560 ca.
Hà Nội 236.800 ca.
Đồng Nai 100 923 ca.
Và Tây Ninh 89.723 ca.
Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 15.835 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 2.355.619 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.235 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.550 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 279 ca.
Thở máy không xâm lấn 104 ca.
Thở máy xâm lấn 289 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ ngày 17 h 30 ngày 24 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 25 tháng 2.
Ghi nhận 78 ca tử vong.
Tại Hà Nội 20 ca.
Đà Nẵng 7 ca.
Hải Phòng ba ca.
Hòa Bình ba ca.
Nghệ An ba ca.
Phú Thọ ba ca.
Thanh Hóa ba ca.
Bạc Liêu 2 ca.
Bình Định 2 ca.
Bình Phước 2 ca.
Cao Bằng 2 ca.
Đắk Lắc 2 ca.
Hải Dương 2 ca.
Kiên Giang 2 ca.
Lạng Sơn 2 ca.
Ninh Bình 2 ca.
Quảng Bình 2 ca.
Thái Bình 2 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi tỉnh thành phố có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 86 ca.
Tổng số ca tử vong tại Việt Nam tính đến nay là 39.962 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,3% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ hai.
24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 100.
Trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ sáu.
Và xếp thứ ba.
Trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24.
Trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư.
Trong khối các nước ASEAN.
Thưa quý vị, những ngày qua,
Chúng ta đã liên tục chứng kiến số ca mắc COVID-19.
Nhanh chóng mặt tại Hà Nội.
và các tỉnh thành miền Bắc.
Phải chăng miền Bắc Việt Nam đã bước vào đỉnh dịch?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Phân tích diễn biến dịch bệnh tại khu vực này.
Từ các chuyên gia y tế.
Hà Nội những ngày qua liên tiếp lập đỉnh số ca mắc Covid-19.
Bên cạnh đó, các tỉnh miền Bắc cũng ghi nhận số ca tăng vọt.
Gần 20 tỉnh thành có số ca trên 1.000.
Thế nhưng, theo bác sĩ Trần Văn Phúc.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Số ca mắc Covid-19 tăng nhanh.
Nhưng chưa thể đạt đến đỉnh dịch.
Đỉnh dịch sẽ ở trong khoảng thời gian.
Từ trung tuần tháng 3 trở ra.
Hiện Việt Nam mới ở xuất phát điểm.
Của biến thể Omicron.
Và chắc chắn chúng ta sẽ phải đối mặt.
Với số ca nhiễm tăng khủng khiếp trong thời gian tới.
Bác sĩ Phúc dự đoán.
Tháng 3 và tháng 4 năm 2021.
Biến thể Omicron sẽ thống trị.
Khi đó, nếu xét nghiệm đầy đủ.
Thì số ca nhiễm cả nước.
Có thể lên tới
Đến 300.000 ca một ngày.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Số ca mắc lắng dần xuống.
Và đến tháng 6 năm 2000.
Về cơ bản dịch bệnh sẽ ổn định.
Ở Việt Nam.
Bác sĩ Phúc phân tích.
Biến thể Omicron với sức lây nhiễm.
Gấp 500% biến thể Delta.
Không quốc gia nào đủ sức mạnh.
Ngăn cản nó.
Tuy nhiên, Omicron cũng là cơ hội.
Để các nước thoát khỏi đại dịch COVID-19.
Thực tế hầu hết ca nhiễm biến thể này.
Không có triệu chứng hoặc triệu chứng thoáng qua.
Bệnh nhẹ không cần phải can thiệp y tế.
Đó là lý do.
Na Uy, Đan Mạch, Thụy Điển.
Các quốc gia châu Âu nhanh chóng.
Dỡ bỏ các biện pháp kiểm dịch.
Coi Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Chuẩn bị công bố thoát khỏi đại dịch COVID-19.
Vào đầu tháng 4 này.
Việt Nam cũng đến thời điểm.
Coi Covid-19 là bệnh lý đường hô hấp.
Tương tự như các bệnh đường hô hấp.
Do các virus khác gây nên.
Có nghĩa là trả COVID-19 về cho tuyến y tế điều trị.
Các bệnh viện đa khoa sẽ thành lập.
Hoặc ít nhất là đơn nguyên chuẩn đoán.
và điều trị bệnh nhân covid.
Thậm chí có những khoa dành riêng phòng điều trị bệnh nhân Covid.
Ông Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa y tế công cộng Đại học Y Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng nhấn mạnh.
Hà Nội và các tỉnh thành miền Bắc.
Chưa bước vào đỉnh dịch Covid.
Bởi với số ca mắc hiện nay.
Không phải là quá cao.
Hơn nữa, với biến chủng Omicron.
Thì số ca mắc sẽ tiếp tục cao hơn nữa.
Ngay cả chủng Delta.
Thì số ca mắc cũng sẽ tiếp tục tăng lên.
Nhiều chuyên gia khác cũng cho rằng.
Thời điểm này chưa phải là đỉnh dịch.
Của Hà Nội bởi số ca mắc thành phố.
Tiếp tục tăng và điều này đã được dự báo.
Từ trước. Như vậy, theo dự đoán.
Từ các chuyên gia y tế, Hà Nội.
Và miền Bắc sẽ tiếp tục ghi nhận số ca mắc.
Mới tăng cao hơn nữa và bước vào.
Đỉnh dịch trong tương lai. Tuy nhiên.
Chúng tôi khuyến cáo người dân không nên chủ quan.
Buông xuôi với dịch bệnh.
Bởi có thể chúng ta vượt qua được Covid-19.
Song virus corona có khả năng.
Để lại những di chứng nặng nề.
và nguy hiểm mà chúng ta chưa tìm được cách.
Chữa dứt điểm. Hãy tuân thủ 5K.
Rửa tay thường xuyên và không.
Để bản thân nhiễm bệnh quý vị nhé.
chuyển sang tình hình dịch bệnh
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây kết quả.
Giám sát từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm HCDC cho hay.
Omicron đang là biến chủng chủ yếu.
Gây bệnh tại thành phố này, thậm chí còn có khả năng.
Oanh tạc tp hcm.
Số ca mắc Covid-19 được ghi nhận.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong một tuần trở lại đây.
Ở mức xấp xỉ 1.300 đến 1.400 ca nhiễm.
Mới mỗi ngày. Tuy nhiên.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh HCDC.
Thì thành phố đã có kinh nghiệm chống đỡ.
Với dịch bệnh, đồng thời đa số người dân.
Đã được tiêm chủng COVID-19 từ 2 đến 3.
Mũi vaccine nên mặc dù.
Số ca nhập viện tăng, nhưng số ca bệnh nặng.
Và tử vong hiện vẫn đang ở mức rất thấp.
Hiện trạng này được lãnh đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh giải thích là do.
Biến chủng Omicron đang lây lan mạnh mẽ hơn.
Trong cộng đồng thành phố. Kết quả.
Tầm soát ngẫu nhiên 92 mẫu bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã cho kết quả.
Dương tính siêu biến chủng này.
Sau đó lại lấy ngẫu nhiên.
trên 70 mẫu sàng lọc dương tính.
Để thực hiện giải trình tự gen.
Thì đã xác định 100% là biến chủng Omicron.
Trước tình hình biến chủng Omicron.
Oanh tạc cộng đồng HCDC cho hay.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó tập trung hoàn thành chiến dịch.
Tiêm chủng mùa xuân giai đoạn hai.
Chiến dịch này sẽ kết thúc vào ngày 28 tháng 2.
Trong giai đoạn hai này.
Thành phố đã tiêm được mũi một thêm cho hơn 6.000 người.
Mũi hai cho hơn 26 người.
và mũi bổ sung nhắc lại cho hơn 85.000 người.
HCDC khẳng định.
Để tăng cường miễn dịch.
Trước biến chủng Omicron.
Đang lây lan mạnh mẽ trong thành phố.
Thì tiêm chủng là biện pháp cực kỳ quan trọng.
Do đó, các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục tổ chức.
Mời gọi người dân.
Ra tiêm chủng.
Ngoài ra, các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Như Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại học Sài Gòn, Đại học Công nghiệp Tp Hcm.
Ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã phối hợp.
Với các cơ sở y tế.
Để tổ chức tiêm ngừa cho sinh viên.
Ngay trong khuôn viên trường.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị sẵn sàng.
Việc tổ chức tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Ngay khi có hướng dẫn cụ thể.
Từ Bộ Y tế.
Bên cạnh tiêm chủng, chiến lược bảo vệ.
Người thuộc nhóm nguy cơ cũng được cần tiếp tục đẩy mạnh.
Trong đó lưu ý.
Người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Bao gồm trẻ em có tình trạng béo phì.
Để giảm tốc độ lây lan dịch bệnh.
Đặc biệt là sự oanh tạc của Omicron.
HCDC cảnh báo.
Mỗi người dân cần lưu ý thực hiện phòng bệnh.
Theo thông điệp 5K.
Hạn chế việc tập trung đông người trong những không gian kính.
Đặc biệt khi có triệu chứng bệnh.
Cần tự cách ly ngay.
Nếu xét nghiệm dương tính.
Bắt buộc phải khai báo cho y tế địa phương.
Để được quản lý, chăm sóc và điều trị.
Cũng như tuân thủ quy định cách ly.
Để hạn chế lây nhiễm cho người khác.
Số lượng F0 mới tăng cao.
Đã gây sức ép lên khả năng cung ứng các kit test xét nghiệm.
Nhiều tỉnh thành lâm vào tình trạng khan hiếm.
Không thể mua được hoặc không nhập kit test.
Về kịp để đảm bảo nhu cầu của người dân.
Cũng như công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Mới đây, do thiếu hụt kit test nhanh.
Tại trạm y tế.
Nhiều F0 F1 ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Được tư vấn mang theo kit test.
Khi đến trạm xin giấy xác nhận tình trạng khỏi bệnh.
Sau thời gian điều trị tại nhà.
Sau khi hoàn thành việc điều trị covid mười chín.
Tại nhà, các bệnh nhân phải đến cơ sở y tế.
Để được nhân viên y tế tại đây xét nghiệm.
Mới được cấp giấy chứng nhận khỏi bệnh.
Tuy nhiên, nhiều F0, F1.
Được nhân viên y tế hướng dẫn.
Mang theo test nhanh trước khi đến trạm y tế.
Liên quan đến thông tin trên.
Bà Nguyễn Thị Trang, Phó trạm y tế.
Phường Đông Lương xác nhận.
Nhân viên y tế tại trạm đã tư vấn.
Cho các F0, F1 tự mua test mang đến.
Theo bà Trang, từ đầu tháng đến nay.
Trạm y tế phường thiếu test nhanh.
Xét nghiệm PCR cũng mất mấy ngày.
Mới có kết quả.
Bà cho biết theo hướng dẫn.
Những trường hợp bệnh nhân F F1 cách ly điều trị tại nhà.
Đã đến ngày lấy mẫu xét nghiệm.
Theo quy định, nhưng trung tâm y tế.
Chưa có test.
Trong khi bệnh nhân mong muốn được test sớm để được giải phóng.
Thì có thể tư vấn cho họ tự mua test.
Và nhân viên y tế sẽ dùng test đó để xét nghiệm.
Ông Nguyễn Xuân Dũng.
Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Đông Hà cho biết.
Do số lượng F0 F1 tăng cao.
Trong thời gian vừa qua.
Dẫn đến việc kit test.
Sinh phẩm phục vụ xét nghiệm không đủ để đáp ứng.
Từ hướng dẫn của Sở Y tế.
Trung tâm Y tế thành phố Đông Hà đã đề nghị.
Các trạm y tế hướng dẫn khuyến khích người dân.
Tự mua test nhanh như trên.
Và lưu ý tuyệt đối cán bộ y tế không được bán test cho bệnh nhân.
Theo lãnh đạo Trung tâm Y tế Đông Hà.
Nếu người dân không tự mua được.
Thì nhân viên y tế sẽ lấy mẫu PCR.
Tuy nhiên, để có kết quả.
Thì phải đợi trong một thời gian vì đang quá tải.
Trong khi đó, Sở Y tế Quảng Trị cho biết.
Từ đầu tháng 2.
Việc đấu thầu mua sắm kit test.
Sinh phẩm rất khó khăn.
Vì nguồn hàng khan hiếm dẫn đến tình trạng.
Các cơ sở y tế thiếu test.
Và việc xét nghiệm PCR rất tốn thời gian.
Vì vậy cán bộ y tế.
Mới tư vấn cho người dân có nhu cầu.
Thì tự mua test.
Mang đến trạm y tế để nhân viên y tế test.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tại môi trường học đường.
Sau khi Bộ Y tế có công văn hướng dẫn công tác phòng chống dịch.
Covid-19 khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Có trường bày tỏ sự lo lắng.
Khi chi phí test COVID-19 dự tính quá tốn kém.
Bộ Y tế đã có công văn hướng dẫn công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp tại các trường học.
Tuy nhiên, trong hướng dẫn.
Có một nội dung đang khiến các trường học băn khoăn.
Vì có thể sẽ tốn tiền mua kit test.
Cho giáo viên, học sinh.
Trong khi ngân sách nhà trường hạn hẹp.
Cụ thể, trong bước 3 hướng dẫn đối với lớp học.
Có học sinh F nêu rõ.
Cán bộ y tế trường học.
Và ban chỉ đạo tổ an toàn phòng chống dịch.
Covid 19 của nhà trường.
Cán bộ y tế cấp xã tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Ngay cho toàn bộ học sinh của lớp đó.
Nếu trường hợp có kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thì được xác định là f.
Và xử lý theo quy định.
Trước công văn hướng dẫn này.
Một số hiệu trưởng, giáo viên nhà trường.
Bày tỏ quan ngại về chi phí tốn kém.
Của nhà trường phải bỏ ra để mua kit test.
Hiệu trưởng một trường học ở Hà Nội làm phép tính nhanh.
Về cuộc chơi tốn kém của nhà trường.
Và là một trong những nguyên nhân khiến cho trái.
Kit test trên thị trường hiện nay như sau.
Ví dụ, trường có 73 lớp.
Sĩ số trung bình mỗi lớp học là 36 học sinh.
Nếu một ngày ở 60 lớp.
Mỗi trường có một f.
Thì tông ngay hai.
Bộ test.
Tính giá rẻ là 70.000 đồng một bộ.
Thì trường sẽ mất 140 triệu đồng.
Nhiều người có ý kiến cho test mẫu gộp nhanh.
Tuy nhiên, phương án này là khó.
Với y tế của các trường.
Từ công văn hướng dẫn của Bộ Y tế mới đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sửa đổi bổ sung lần hai.
Sổ tay bảo đảm an toàn.
Phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Ban hành kèm theo quyết định số 54.
Ngày 23 tháng 2.

Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng hướng dẫn tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Ngay cho toàn bộ học sinh của lớp đó.
Về chi phí tốn kém khi phải mua kit test.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông.
Phạm Thị Lệ Hằng cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng hướng dẫn phòng.
Nhà trường căn cứ theo điều kiện thực tế.
Chứ thực hiện không rập khuôn.
Chỉ trường hợp có triệu chứng nghi nhiễm mới test.
Nên số ca này không quá nhiều.
Học sinh ngồi ở xa.
Không tiếp xúc với f.
Không cần phải test luôn.
Vì cũng mới tiếp xúc chưa có kết quả.
Tuy nhiên, nhà trường sẽ khuyến cáo cho phụ huynh.
Để theo dõi con ở nhà.
Các trường đều có dự trữ que test.
Và ngân sách này các trường phải tự cân đối.
Làm sao để không lãng phí.
Nhưng cũng không lây lan dịch bệnh.
Trong bối cảnh các tỉnh thành trên cả nước.
đang chuẩn bị công tác tiêm vaccine covid mười chín
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Viện Dư luận Xã hội, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã tổ chức khảo sát thu thập ý kiến người dân.
Tại 63 tỉnh thành về việc này.
Kết quả cho thấy.
tám mươi một người tham gia sẵn sàng đưa trẻ
Từ 5 đến 11 tuổi đi tiêm vaccine.
Phòng COVID-19 nếu ngành y tế tổ chức tiêm.
Từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2.
Viện Dư luận Xã hội, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức khảo sát thu thập ý kiến.
Người dân tại 63 tỉnh thành.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Số lượt người tham gia trả lời là hơn
Viện Dư luận đã lựa chọn hơn 18.700 mẫu.
Theo phương pháp ngẫu nhiên.
Đại diện cho các giai tầng.
Và sáu khu vực kinh tế xã hội của cả nước.
Kết quả cho thấy.
Ý kiến cho rằng.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi là rất cần thiết.
Cần tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em.
Càng sớm càng tốt.
và coi việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Giống như tiêm các loại vaccine thông thường.
Như ho gà, uống ván, lao, sởi.
Trong nhóm người có con độ 5 đến 11 tuổi.
Tỷ lệ cho rằng.
Rất cần thiết là 76.
tám mươi một cho biết sẵn sàng
Đưa trẻ em đi tiêm vaccine phòng covid 19.
Nếu ngành y tế tổ chức chiến dịch.
Tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trong thời gian tới.
Trong nhóm những người có con ở độ tuổi 5 đến 11.
Tỷ lệ sẵn sàng là 80.
Những người này cho biết.
Sẽ đưa con đi tiêm.
Vì mong muốn con cháu mình được an toàn trước dịch bệnh.
Nếu có nhiễm bệnh cũng nhanh khỏi.
Không bị nặng 70.
Chỉ 12% cho biết.
Họ do dự.
Hoặc chưa muốn đưa trẻ em đi tiêm vaccine.
Và 3% không sẵn sàng.
Đưa trẻ em đi tiêm vaccine.
Tỷ lệ số người rất tin tưởng vào khả năng kiểm soát.
Ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Ở Việt Nam trong thời gian tới.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron bùng phát.
Nhiều nước tập trung tiêm chủng cho thanh thiếu niên.
Và trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Để ngăn ngừa virus lây lan.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Pfizer.
Sớm cung ứng 22 triệu liều vaccine.
Cho trẻ em 5 đến 11 tuổi.
Tại Việt Nam.
Hiện nay, tỷ lệ tiêm mũi đầu cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Là đạt gần 96.
Trong khi mũi thứ hai đạt gần 90.
Quý vị thân mến.
Thật đáng phẫn nộ.
Khi dịch bệnh căng thẳng lại trở thành cơ hội.
Cho nhiều kẻ lợi dụng treo kéo, bán hàng.
Quảng cáo thuốc điều trị không rõ xuất xứ.
Nhằm trục lợi, kiếm tiền trên nỗi lo của người dân.
Mới đây, hàng nghìn viên thuốc được quảng cáo.
Là điều trị COVID-19 nhập lậu.
vừa bị lực lượng chức năng thu giữ.
Ngày 25 tháng 2.
Tổng cục Quản lý thị trường cho biết.
Quản lý thị trường Hải Dương hôm qua kiểm tra đột xuất.
Hộ kinh doanh của bà Nguyễn Thị Hằng.
Thu giữ 1.000 viên thuốc nhãn hiệu.
Lianhua Qingwang, Jiao Nan.
Liên Hoa Thanh Ôn.
Không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng này được ghi nhận nhập lậu từ Trung Quốc.
Theo lời khai của bà Hằng.
Đây là thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh cũng kiểm tra.
Thu giữ 400 hộp.

Cùng nhãn hiệu kể trên.
Khi kiểm tra một xe con đang trên đường vận chuyển.
Đưa đi tiêu thụ.
Chủ xe này cũng không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của sản phẩm.
Đoàn kiểm tra của tỉnh Hải Dương và Quảng Ninh.
Đã xử phạt hành chính hộ kinh doanh.
Vận chuyển số thuốc trên do kinh doanh hàng hóa.
Nhập lậu và thu hồi toàn bộ sản phẩm vi phạm.
Dịch Covid-19 diễn biến căng thẳng.
Thời gian gần đây.
Nhiều cơ sở hàng kinh doanh.
Cũng như trên các trang mạng xã hội.
Đã quảng cáo, chào bán nhiều sản phẩm.
được giới thiệu là điều trị covid mười chín
Do nhiều nước sản xuất.
Song thực tế, hầu hết hàng hóa trôi nổi.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng từ.
Và không được cơ quan chức năng cấp phép lưu hành.
Ngoài kiểm tra kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.
Tổng cục Quản lý thị trường cũng yêu cầu.
Lực lượng tại các địa phương tăng cường kiểm soát kiểm tra.
Việc kinh doanh kit test covid mười chín.
Khi tình trạng các loại test nhanh.
Đang bị thổi giá trong đợt cao điểm dịch bệnh.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế khác.
Bình luận về tình hình COVID-19 tại Hàn Quốc.
Thủ tướng Kim Bok yum của nước này cho biết.
Một số chuyên gia y tế nhận định.
Đỉnh dịch của làn sóng do biến thể Omicron gây ra lần này.
Có thể đến sớm hơn dự kiến.
Ngày 25 tháng 2.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok yum.
Cho rằng làn sóng dịch bệnh COVID-19.
Do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Gây ra ở nước này sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 3 tới.
Với số ca nhiễm mới theo ngày có thể lên đến khoảng 250.000 ca.
Số ca mắc mới.
Trong một ngày ở Hàn Quốc đã vượt 100.000 ca.
Lần đầu tiên vào tuần trước.
Và tăng vọt ở mức cao chưa từng thấy.
171.452 ca một ngày.
Ghi nhận ngày 23 tháng 2 vừa qua.
Thủ tướng Kim Bok yum cho biết.
Một số chuyên gia y tế.
Còn nhận định.
Đỉnh dịch của làn sóng do biến thể Omicron gây ra.
Lần này có thể đến sớm hơn dự kiến.
Ông trấn an người dân không nên quá lo lắng.
Về số ca nhiễm mới theo ngày.
Khi cho biết tỷ lệ tử vong.
Và số ca bệnh nhân nặng.
Đang được kiểm soát.
Cùng những dữ liệu cho thấy biến thể Omicron.
Ít gây bệnh nặng hơn.
Hàn Quốc đã chuyển sang hệ thống điều trị tại nhà.
Nâng cao để tập trung nguồn lực y tế.
Cho những bệnh nhân nặng.
Và những người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới tiếp tục tăng mạnh.
Thủ tướng Kim Bok yum cho biết.
Từ ngày 22 tháng 2.
Những thành viên trong gia đình chưa tiêm chủng.
Mà sống cùng với bệnh nhân covid mười chín.
Không cần phải thực hiện cách ly.
Thay vào đó, họ có thể tự theo dõi.
Và tiến hành xét nghiệm định kỳ.
Trước đó, quy định tự theo dõi áp dụng.
Với những người đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Thủ tướng Kim Bok yum cho rằng.
Việc quản lý từng thành viên.
Trong gia đình bệnh nhân covid mười chín.
Sẽ tạo gánh nặng lớn cho hệ thống y tế.
Theo ông, cần nhanh chóng giảm bớt áp lực quá mức.
Cho các trung tâm y tế công ở tuyến đầu.
Cuộc chiến chống đại dịch.
Để hỗ trợ các cơ sở này.
Từ đầu tuần tới.
Chính phủ sẽ cử 3.000 nhân viên đến mỗi khu vực.
Và lực lượng quân y gồm 1.000 người.
Cũng được huy động.
Dòng phụ Omicron tàng hình.
Hiện đang là một trong những đối tượng nghiên cứu chính.
Trong đại dịch COVID-19.
Bởi những bí ẩn và nguy cơ mà nó mang lại cho sức khỏe con người.
Mới đây, một nghiên cứu những ca nhiễm Omicron tàng hình.
Sau khi nhiễm Omicron gốc cho thấy.
Hầu hết những người tái nhiễm đều còn trẻ.
Không có trường hợp tái nhiễm nào trên 40 tuổi.
Hiện người dân trên thế giới đều đã biết tới biến thể Omicron.
Trong khi đó, dòng phụ BA2 của biến thể Omicron.
Còn được gọi là Omicron tàng hình.
Đang lây lan mạnh và trở thành chủ đạo tại nhiều nước.
Cũng đã và đang khiến cho thế giới đau đầu.
Hiện Omicron tàng hình gây ra hơn 1 phần 3 số ca nhiễm mới Omicron.
Trên khắp thế giới.
BA2 cũng đã được ghi nhận tại hơn 80 quốc gia.
Và toàn bộ 50 bang của Mỹ.
Trong báo cáo gần đây.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
BA2 đang là biến thể chủ đạo tại 18 quốc gia.
Trước sự lây lan nhanh chóng hơn hẳn.
Biến thể gốc của Omicron tàng hình.
Một nhóm cố vấn kỹ thuật cho WHO.
Đã đề nghị các cơ quan y tế công cộng.
Theo dõi ba hai.
Như một biến thể Omicron riêng biệt.
BA2 có rất nhiều đột biến.
Và được gọi là tàng hình.
Vì thiếu gen của biến thể Omicron gốc.
Vì vậy kết quả xét nghiệm PCR.
Phát hiện bệnh nhân nhiễm ba 2.
Giống như nhiễm biến thể Delta.
Nghiên cứu ban đầu cho thấy BA.
Có khả năng lây lan cao hơn khoảng 30.
So với biến thể gốc Omicron.
Theo một nghiên cứu do các nhà khoa học Nhật Bản.
Tiến hành dựa trên thí nghiệm.
Với chuột lang.
BA2 có thể gây ra nguy cơ về y tế cao hơn BA1.
Phân tích ban đầu ở Đan Mạch cho thấy.
Tỷ lệ nhập viện do BA2.
Không khác biệt so với biến thể Omicron.
Được cho là gây bệnh nhẹ hơn.
So với biến thể Delta.
Về nguy cơ tái nhiễm virus SARS-CoV-2.
Các nhà nghiên cứu thuộc Viện Huyết Thanh.
Statens của Đan Mạch.
Nơi BA.2 đang chiếm thế chủ đạo.
Trong số các ca mắc mới.
Cho rằng những người gần đây.
Nhiễm biến thể Omicron hoặc Delta.
Đều có thể nhiễm Omicron tàng hình.
Những trường hợp này không nhiều.
Và chủ yếu xảy ra ở những đối tượng chưa tiêm chủng.
Và thường mắc nhẹ.
Để đưa ra kết luận trên.
Các nhà nghiên cứu đã xem xét hơn 140.000 bộ gen.
Được giải trình tự.
Khi Omicron là biến thể chủ đạo.
từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Đến giữa tháng 2 năm 2000.
Để tìm người có kết quả xét nghiệm dương tính lại.
Trong khoảng từ 20 đến 60 ngày.
Sau khi đã bình phục.
Kết quả là có tổng cộng 263 ca tái nhiễm.
Trong đó có 190 ca nhiễm Omicron tàng hình.
Nghiên cứu kỹ hơn những ca nhiễm Omicron tàng hình.
Sau khi nhiễm Omicron gốc cho thấy.
Hầu hết những người tái nhiễm đều còn trẻ.
Người dưới 20 tuổi.
Không có trường hợp tái nhiễm nào trên 40 tuổi.
Và 42 trong số 47 ca là chưa tiêm vaccine.
Hầu hết các ca tái nhiễm đều có triệu chứng nhẹ.
Người biểu hiện triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Năm người có triệu chứng vừa giống như bị cúm.
Không có người nào phải nhập viện hay tử vong.
Các nhà khoa học của Mỹ.
chúng ta đã tìm ra
Hiện rất khó để có thể dự đoán.
Omicron tàng hình sẽ làm thay đổi số ca như thế nào.
Vì dòng phụ BA2 đang lây lan nhanh.
Tại các cộng đồng có độ bao phủ vaccine khác nhau.
Một số chuyên gia cho rằng.
Omicron tàng hình sẽ không lây ra.
Làn sóng lây nhiễm mới.
Song có thể làm chậm quá trình giảm số ca mắc mới.
Tại một số khu vực.
Giới chức WHO nhấn mạnh.
Đại dịch Covid-19 vẫn chưa kết thúc.
Và các nước vẫn phải thận trọng.
Vaccine và việc tiêm mũi tăng cường.
Vẫn là tấm khiên bảo vệ thế giới.
Khỏi kịch bản tồi tệ.
Những nghiên cứu mới này về Omicron.
Mặc dù vẫn chưa thể bóc tách hết được.
Trong bối cảnh Omicron tàng hình.
Có thể xâm nhập vào Việt Nam.
Và nhiều khả năng oanh tạc thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới.
Hiểu được biến thể phụ này.
Là một bước đi rất quan trọng.
Để chúng ta chuẩn bị các phương án phòng dịch hiệu quả nhất.
Thưa quý vị, nhìn chung,
Mặc dù Omicron tàng hình.
Chỉ gây ra bệnh nhẹ.
Ở những người từng nhiễm các biến chủng khác của virus corona.
Nhưng con người vẫn chưa nắm được.
Toàn bộ các khả năng của dòng phụ này.
Thậm chí, việc truy vết được nó.
Cũng đang gây đau não cho các chuyên gia y tế thế giới.
Vì vậy chúng tôi khuyến cáo quý vị nên cảnh giác.
Thận trọng với đại dịch COVID-19.
vâng bản tin covid mười chín
Tối ngày 25 tháng 2 của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.